Hôm nay ngày 7 tháng 10, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã triệu tập bà Trịnh Thị Hồng.
Trưởng phòng kế hoạch kinh doanh ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Tuy Phong, Bình Thuận.
Để làm rõ việc bà Hồng bị người dân tố cáo đã chiếm đoạt hơn 26 tỷ đồng.
Theo thông tin năm 2014, với danh nghĩa là cán bộ ngân hàng, bà Hồng đã đứng ra vay khoảng 26 tỷ đồng.
Của 7 người dân ở thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong với lãi suất từ 2% đến 4,5% trên một tháng.
Tuy nhiên sau đó thấy bà Hồng mất khả năng chi trả nên các chủ nợ đã làm đơn tố giác gửi công an huyện Tuy Phong.
Qua tố giác, Công an huyện Tuy Phong xác định bà Hồng có dấu hiệu phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Công an huyện Tuy Phong đã chuyển hồ sơ cho Công an tỉnh Bình Thuận.
Tiếp tục giải quyết theo thẩm quyền.